Thưa quý vị, ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với các đơn vị liên quan đã bắt giữ được Lê Công Hậu, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre, là nghi can phóng hỏa làm cho hai người tử vong ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đối tượng bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại Tiền Giang. Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành lấy lời khai nghi phạm để làm rõ động cơ gây án.
Trước đó vào rạng sáng ngày 25 tháng 6 đã xảy ra một vụ hỏa hoạn tại căn nhà trong hẻm thuộc đường Nguyễn Tư Nghiêm, phường Bình Trưng Tây, thành phố Thủ Đức.
Tại thời điểm trên, những người trong nhà ngửi thấy mùi khét nên hô hoán mở cửa sổ phía sau để thoát ra ngoài.
Tuy nhiên hai cô gái ngủ ở trên gác không kịp thoát ra ngoài, hậu quả cả hai đều tử vong. Vụ cháy còn khiến cho nhiều tài sản bên trong căn nhà bị thiêu rụi hoàn toàn.
Còn tại Hải Phòng, công an quận Lê Trân.
Đang khẩn trương điều tra và truy bắt nhóm côn đồ mang dao kiếm vào tận bệnh viện hành hung đã khiến cho một người bị thương.
Ngày 16 tháng 6, anh Nguyễn Văn Hiệu, trú tại quận Lê Trân, đi ô tô đón mẹ từ Hải Dương về bệnh viện mắt Hải Phòng để khám bệnh.
Khi đi đến khu vực đường Máng Nước, huyện An Dương, Hải Phòng thì bất ngờ có bốn đối tượng bịt kín mặt, mặc đồng phục, di chuyển trên hai xe máy áp sát.
Do va chạm nhẹ nên anh Hiệu không dừng lại mà vượt xe lên đi trước.
Khi tới bệnh viện mắt Hải Phòng, anh Hiệu dừng xe vào cổng thì bất ngờ có bốn đối tượng lao vào cầm dao chém tới tấp khiến anh Hiệu bị thương nặng.
Hiện công an quận Lê Trân đang truy bắt nhóm côn đồ để làm điều tra và làm rõ vụ việc.
Tòa nhân dân huyện Đức Hòa, tỉnh Long An cũng vừa ra quyết định đưa ra xét xử sơ thẩm đối với 6 bị can trong vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân.
Tỉnh thất Bồng Lai ở xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa. Theo đó, thì phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra vào ngày 30 tháng 6.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Long An đã truy tố 6 trên 7 bị can gồm Lê Tùng Vân, Hoàn Nguyên, Nhất Nguyên, Tùng Dương, Cao Thị Cúc và Nhị Nguyên.
Riêng bị can Lê Thu Vân hiện chưa xác định được chỗ ở nên cơ quan chức năng chưa tiến hành các thủ tục tố tụng theo quy định.
Trong khoảng thời gian từ năm 2019 đến năm 2021, các bị can đã sử dụng các phương tiện điện tử như máy tính, điện thoại di động.
Để đăng tải trên mạng xã hội Facebook và YouTube có chứa đựng thông tin sai sự thật, bịa đặt, xuyên tạc nhằm tuyên truyền kích động xúc phạm uy tín của Công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Xúc phạm Phật giáo, gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh chính trị, trật tự xã hội ở địa phương.
Ba đối tượng gây ra vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn thị trấn Yên Lạc vừa bị công an thị trấn Yên Lạc, huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc bắt giữ.
Ba đối tượng này gồm Kim Minh Hiếu, Đinh Duy Tùng và Nguyễn Gia Long cùng chú tại huyện Yên Lạc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do nghiện game online, để có tiền chơi game đã bàn nhau đi trộm cắp tài sản.
Khi phát hiện xe máy của anh Nguyễn Văn Lâm dựng trước cửa một quán nét ở thôn Ba Đoài, thị trấn Yên Lạc.
Ba đối tượng đã lấy trộm rồi đem cắm lấy 10 triệu đồng chia nhau tiêu xài cá nhân và chơi game.
Qua công tác nắm địa bàn.
Và bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên đã phát hiện và bắt giữ một đối tượng có lệnh truy nã nguy hiểm.
Đối tượng bị bắt là Lương Văn Diệu, chú tại tỉnh Nghệ An.
Trước đó vào tháng 6 năm 2021, do uống rượu và phát sinh mâu thuẫn với một nam thanh niên trú cùng bản.
Diệu đã dùng dao chém thanh niên này bị trọng thương, sau đó trốn khỏi địa bàn.
Công an huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can về hành vi cố ý gây thương tích để điều tra.
Vào ngày 30 tháng 6 năm 2021 đã ra lệnh truy nã số 1 đối với Lương Văn Diệu.
Hiện công an huyện Điện Biên đang hoàn thiện hồ sơ và bàn giao đối tượng cho công an huyện Quỳ Châu để xử lý theo quy định của pháp luật.